Trong 3 ngày từ 21 đến 23 tháng 5 năm 2018, Success Conference and Expo Asia 2018 diễn ra tại Hà Nội.
Đây được coi là sự kiện lớn nhất từ trước đến nay về marketing, kinh doanh thương mại điện tử tại châu Á.
Với sự góp mặt của nhiều tỷ phú, doanh nhân và chuyên gia hàng đầu trên thế giới cũng như Việt Nam.
Sự kiện bao gồm chuỗi hội nghị có sự tham gia của các diễn giả nổi tiếng trong ngành như Neil Patel.
Panjun, Tambros và những doanh nghiệp thành công tại Việt Nam.
Tại hội nghị, các diễn giả sẽ chia sẻ những bước đột phá trong marketing, kinh doanh và phương pháp phát triển doanh nghiệp.
Đây là cơ hội để doanh nghiệp và các marketer học hỏi cách tư duy, các chiến lược.
Chiến thuật marketing cấp cao từ những chuyên gia hàng đầu trên thế giới.
Từ đó mở rộng cơ hội khám phá các kênh traffic mới nhất, các đột phá về tối ưu hóa tỷ lệ chuyển đổi.
Cơ hội giao lưu, kết nối kinh doanh chất lượng với những doanh nghiệp xuất chúng nhất thế giới.
Trong thời gian diễn ra sự kiện, hội trợ triển lãm công nghệ marketing bao gồm 100 gian hàng.
Gồm những doanh nghiệp marketing, thương mại điện tử và khu vực mid market cũng được tổ chức tại Trung tâm Hội nghị Quốc gia.
Tại đây, các doanh nghiệp có cơ hội tìm thấy các cánh cửa để bước vào thị trường năng động của Việt Nam.
Và là cầu nối cho các doanh nghiệp Việt bước ra thế giới.
Hơn 3.000 doanh nhân, marketer từ hơn 50 quốc gia trên thế giới sẽ hội tụ tại đây để học hỏi từ những lãnh đạo.
Chuyên gia đầu ngành, tự do kết nối, giao lưu, thiết lập các mối quan hệ hợp tác kinh doanh quý giá.